Từ ngày hôm nay ngày 23 tháng 1, Triều Tiên tạm thời cấm khách du lịch nước ngoài do dịch bệnh viêm phổi lạ đang lây lan.
Phần lớn khách du lịch đến Triều Tiên là đến từ Trung Quốc.
Theo công ty du lịch có trụ sở tại Trung Quốc, Triều Tiên sẽ tạm thời đóng cửa biên giới đối với tất cả du khách nước ngoài để đề phòng virus corona mới.
Nhưng không nói rõ lệnh cấm duy trì trong bao lâu.
Phần lớn du khách nước ngoài đến Triều Tiên là người Trung Quốc và số lượng khách đã tăng lên đáng kể trong năm ngoái.
Khi quan hệ giữa Bắc Kinh và Bình Nhưỡng ấm lên.
Năm 2014, Triều Tiên từng cấm du khách nước ngoài trong 4 tháng để đề phòng virus Ebola, dù không có trường hợp nhiễm bệnh nào được phát hiện ở châu Á.